Nhiều chặng bay nội địa vào mùa hè năm nay đang bán với giá chỉ từ 1 đến 1,8 triệu đồng cho vé khứ hồi, rẻ hơn 20 đến 30% so với năm ngoái.
Cao điểm hè là tháng 6, tháng 7 và tháng 8 hàng năm, giá vé máy bay thường rất cao.
Nhưng năm nay, giá vé mùa này giảm mạnh do dịch bệnh kéo dài khiến cho nhu cầu đi lại thấp.
Các hãng hàng không đã liên tục đưa ra nhiều chương trình khuyến mãi kích cầu du lịch hè.
Hiện giá vé máy bay mùa hè cho các chặng du lịch đang giảm từ 20 đến 30% so với năm ngoái.
Trong đó các chặng Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội đi Phú Quốc, Nha Trang, Quy Nhơn, Đà Nẵng, Phú Yên có giá dao động từ 1 đến 1,8 triệu đồng cho vé khứ hồi.